Về những vấn đề liên quan đến vụ việc vừa qua trong chương trình Tâm điểm hôm nay.
Chúng tôi mời đến trường quay tiến sĩ chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong.
Nhưng đầu tiên xin mời tiến sĩ Nguyễn Minh Phong cùng quý vị khán giả hãy theo dõi một tổng hợp ngắn sau đây của chúng tôi.
Trong vài ngày qua, một số hãng taxi truyền thống trên địa bàn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đã dán đề can để phản đối Uber, Grab.
trong tháng chín năm hai nghìn mười bảy
Sau khi Hiệp hội Taxi Hà Nội có đơn kiến nghị dừng khẩn cấp kế hoạch thí điểm xe taxi công nghệ tại các địa phương.
Hàng loạt taxi truyền thống đã dán đề can phía đuôi xe với nội dung khẩu hiệu.
Ám chỉ việc mô hình thí điểm đã có số lượng xe quá nhiều và tiền thuế nộp về quá ít.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều xe taxi của hãng Vinasun đồng loạt dán dòng chữ.
Yêu cầu Uber và Grab phải tuân thủ pháp luật Việt Nam.
Đề nghị dừng Grab và Uber.
Vì quá nhiều bất công về điều kiện kinh doanh.
Yêu cầu dừng ngay việc cấp phù hiệu xe thí điểm vì phá vỡ kế hoạch.
Xe thí điểm theo quyết định số 24 của Bộ Giao thông Vận tải.
Có doanh thu 18.000 tỷ nhưng chỉ nộp thuế 15,8 tỷ.
Vậy ngân sách thất thu ở đâu?
Có thể nói, sau khi loại hình Uber và Grab ra đời.
Và được rất nhiều người dân lựa chọn sử dụng thay vì di chuyển bằng các hãng taxi truyền thống.
Những ưu thế vượt trội của Uber.
Grab như tiện ích, nhanh gọn, ưu đãi, khuyến mại nhiều.
Và đặc biệt không chịu cảnh cấm đường.
Đã khiến nhiều hãng taxi truyền thống khó khăn hơn trong việc tiếp nhận, phục vụ khách hàng.
Vâng, thưa tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, chúng ta vừa cùng theo dõi một đoạn tổng hợp của chúng tôi.
Và ông cũng đã thấy là các hãng taxi đã đưa ra những cái hình thức để phản đối của họ như thế nào.
Vậy thì ông nhìn nhận như thế nào về những cái hình thức này?
Nó có hợp lý và hợp pháp hay không ạ?
Có thể nói là các hành động như vậy là vừa không hợp pháp lại vừa chưa hợp lý.
Bởi vì một trong những cái quy định của luật cạnh tranh hiện nay chúng ta đang hiện hành đó.
Đó là một đơn vị kinh doanh không được phép xúc phạm.
Làm tổn hại đến uy tín hoạt động của một cái doanh nghiệp khác.
Khi mà doanh nghiệp đó hoàn toàn thực hiện theo các cái quy định hiện hành.
Mà không có bất kỳ bằng chứng hoặc là bất kỳ những cái phán quyết nào của tòa.
Thế thì rõ ràng cái việc mà một số các taxi truyền thống đó gọi là bêu diếu.
Taxi công nghệ thông qua cái việc tố cáo họ là không tôn trọng pháp luật.
Rồi vi phạm quy định của Việt Nam.
Thế thì như vậy vô hình chung có thể gây ấn tượng cho người tiêu dùng.
Rằng là hãng taxi này trốn thuế hoặc là cái taxi công nghệ đó là không thực hiện đúng các quy định.
Bảo vệ lợi ích của người tiêu dùng hay là thực hiện những cái vi phạm pháp luật khác.
Và như vậy có thể gây ảnh hưởng sự nghi ngờ tới cái hoạt động của taxi công nghệ.
Và như vậy rõ ràng là vi phạm luật về cạnh tranh. Nhưng mà.
Ở góc độ tâm lý, ở góc độ thực tế chúng ta có thể hiểu và thông cảm.
Là dường như taxi truyền thống đang có những cái sự choáng váng về mặt cạnh tranh.
Cũng như là về cái kết quả kinh doanh giữa hai cái loại hình công nghệ và truyền thống.
Hơn nữa đó là căn cứ vào một vài những số liệu mà số liệu này thì rất tiếc là chưa được công nhận chính thức.
Là giữa cái doanh thu và giữa cái nộp thuế của taxi công nghệ.
Dường như nó không tương xứng tỷ lệ với taxi truyền thống.
Và do đó họ cảm thấy ở đây có một cái sự.
Mập mờ, có một cái gì đấy nó không bình đẳng cạnh tranh.
Ý ông như thế là mặc dù là nó không đúng với về mặt pháp luật.
Nhưng cũng có thể hiểu được cái hành động, cách thức phản ứng của các hãng taxi truyền thống.
đó là một cái hình thức cũng rất là truyền thống đúng không ạ
Dán đề can vào xe của mình để thể hiện với những cái khẩu hiệu.
Và trong đó thì có cả những cái phản đối cả với những cái chính sách.
Những cái bản đề án của các cơ quan quản lý nữa.
Nhiều người cũng cho rằng là những cái hành động đó cũng xuất phát từ cái việc.
Kiến nghị về việc dừng thí điểm cái mô hình taxi công nghệ như Uber, Grab.
Của Hiệp hội Taxi hai thành phố Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã không được Bộ Giao thông Vận tải chấp nhận.
Như là một cái hình thức tức nước vỡ bờ của các hãng này.
Vậy thì ông nhìn nhận như thế nào về điều này?
Chúng ta phải lưu ý trước hết là chúng ta phải phân cấp ra.
Tức là những cái nội dung của anh đề nghị thì cần phải được xử lý.
Và nội dung của anh có thể đúng, có thể sai, có thể quá mức, có thể vi phạm pháp luật.
Cho nên là anh cần phải chờ.
Cho nên là anh đừng nghĩ rằng là.
Tôi đề nghị mà anh không giải quyết theo đúng ý của tôi.
Là tôi có quyền làm cái điều đó.
Thì đây là một cái hành động sai.
Nhưng mà anh có quyền đề nghị là phải xử lý.
Thậm chí có quyền đề nghị dừng cũng được.
Nhưng mà vấn đề là đề nghị có hợp lý hay không ấy.
Thì cơ quan nhà nước phải tổ chức tiếp nhận, tổ chức giải trình, tổ chức gọi là phân xử.
Chúng tôi cho rằng ở đây là nó có một phần lỗi của cơ quan nhà nước.
Là anh không tổ chức sớm.
Cái việc xử lý các kiến nghị.
Sao cho thỏa đáng cho tất cả các bên có liên quan.
Đặc biệt là hợp lý hợp tình.
Nhiều hãng taxi cũng đã rút lại những cái.
Lời phản ứng đó từ các cái.
Trên các xe của mình rồi.
Tuy nhiên là chúng ta vẫn chờ đợi những cái giải pháp như ông đã vừa nêu.
Chúng ta sẽ cùng đến với một vài.
Ý kiến ghi nhận của chúng tôi.
Từ những người trong cuộc.
Đây là các bước để trở thành thành viên của Uber, Grab.
Mà bất cứ ai cũng có thể dễ dàng tìm thấy.
Chỉ cần qua vài thao tác đơn giản.
Là bạn có thể được lựa chọn.
Và hành nghề lái xe vận chuyển hành khách.
Trong khi đó, để trở thành thành viên của hãng taxi group.
Bạn sẽ trải qua các bước nộp hồ sơ.
Với rất nhiều giấy tờ.
Chờ hẹn phỏng vấn và khi trúng.
Sẽ bỏ 8 triệu để ký quỹ.
Trên đây là các bước so sánh đơn giản.
Giữa hai loại hình vận tải này.
Ở khâu tuyển dụng.
Trong khi trên thực tế thì nhiều quy định.
Chặt chẽ khác đang kìm chặt hoạt động của taxi truyền thống.
Chúng tôi phải tự trả.
Các khoản phí như nhiên liệu, vệ sinh.
Đóng phạt, sửa xe, doanh số.
Tự mua xe hoặc mua của công ty.
Tài xế đều phải mua thương quyền từ các doanh nghiệp.
Và phải chịu chi phí thương hiệu hàng tháng.
Phí bảo hiểm, đồng phục.
Nhiều người không thể chấp nhận cuộc chơi.
Nên đã bỏ cuộc, mất tiền cọc ban đầu.
Chúng tôi đóng thuế đầy đủ số liệu.
Thì mong muốn các đơn vị khác cùng ngành nghề.
Có số lượng xe gấp mấy chục lần.
Thì ít nhất đóng thuế gần bằng với chúng tôi.
Các cơ quan chức năng cần phải thực hiện công bằng.
Trong việc thu thuế hơn nữa.
Trong tất cả các văn bản chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Thời gian qua, không có văn bản nào tạm dừng.
Hoặc phanh gấp thí điểm của các đơn vị Uber, Grab.
Cũng như là quan sát các cái biến động của các loại hình phương thức taxi trong thời gian vừa qua thì ông nhìn nhận như thế nào về cách thức quản lý của nhà nước?
Đối với các cái hãng taxi công nghệ qua cái chương trình thí điểm trong suốt 2 năm qua? Qua quan sát chúng ta thấy rằng là đối với các hãng taxi công nghệ.
Có thể nói là một loại hình rất mới.
Chúng ta nhập khẩu từ nước ngoài.
Qua quan sát cho thấy.
Xét từ góc độ người dân.
Xét từ góc độ chung của xã hội.
Thì cái loại hình taxi công nghệ này.
Có được những lợi ích rõ ràng.
Lợi ích rõ nhất ở đây chính là việc giảm giá.
Một cách khá là mạnh mẽ.
Thậm chí tới 50% so với giá taxi truyền thống.
Khiến cho người tiêu dùng rất là.
Hào hứng và rất là ủng hộ.
Đây có lẽ là một trong những cái.
Lợi ích lớn nhất mà taxi công nghệ mang lại.
Là một trong những cái thành công nhất.
Có thể nói là như vậy, của quản lý nhà nước.
Khi cho phép Uber hoạt động.
Để nó tạo ra một cái lợi ích cho người tiêu dùng.
Nó tạo ra một sự cạnh tranh buộc taxi truyền thống.
Phải chấp nhận cạnh tranh.
Ít nhiều ở góc độ công nghệ hoặc là.
Ở góc độ chi phí quản lý.
Cái thứ hai là quản lý nhà nước cũng đã có.
Một sự cố gắng trong vấn đề về.
Nghiên cứu các mô hình quản lý để anh có thể thu được thuế.
Của một loại hình công nghệ rất phức tạp này.
Cái thành công thứ ba ở đây là cho thấy chúng ta đã.
Khẳng định được cái môi trường đầu tư kinh doanh.
Là chấp nhận một sự cởi mở.
Quản lý nhà nước cho phép.
Các loại hình kinh doanh mà.
Gọi là có lợi cho xã hội và mang tính thị trường.
Là được tham gia. Nhưng dù sao thì 2 năm vừa rồi.
Cũng là một cái giai đoạn thử nghiệm.
Bây giờ là.
Đã rút ra, sẽ có cơ sở để rút ra.
Nhiều sự điều chỉnh hơn nữa.
Câu trả lời gần đây nhất là sẽ không dừng.
Nhưng sẽ điều chỉnh.
Đúng không ạ? Chúng ta sẽ chờ đợi là có những cái sự điều chỉnh.
Nhưng rõ ràng là như ông đã nói là cũng có.
Những cái sự hiệu ứng ngược trở lại.
Nhiều cộng đồng mạng trong thời gian vừa qua.
Cũng lên tiếng phản ứng khi cho rằng.
Là đồng thời.
Với cái việc đưa ra những cái lời phản đối.
Thì các hãng taxi truyền thống cũng nên.
Nói lời cảm ơn đối với các hãng taxi.
Công nghệ như Uber, Grab.
Vì họ cũng buộc họ phải thay đổi.
Trên thực tế bây giờ.
Hiện nay cũng đã có khoảng 10 hãng taxi đã áp dụng.
Các công nghệ để có thể tiếp cận với khách hàng.
Nhiều hơn rồi.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về những cái hiệu quả này?
Cái hiệu ứng mà các hãng taxi truyền thống.
Cũng đang phải điều chỉnh để thay đổi.
Rõ ràng đây là một hiệu ứng tích cực.
Mà có thể nói đây là một trong những khẳng định về cái lợi ích của cạnh tranh.
Cũng như lợi ích của công nghệ.
Chúng ta thấy rằng rõ ràng là.
Công nghệ mà các cái hãng taxi công nghệ.
Cao đó, mới đó.
Sử dụng là rất ưu việt.
Nó cho phép là giảm thiểu cái tình trạng.
Chạy xe chống.
Và ở ngoài đường liên tục.
Nó vừa gây ách tắc giao thông.
Vừa gây ô nhiễm môi trường.
Vừa gây tốn kém về nhiên liệu.
Lại vừa làm nặng nề cái hoạt động của vận hành.
Ngay ở Hà Nội này.
10 xe taxi vào giờ cao điểm ở Hà Nội.
Thì có lẽ là phải đến 6 7 xe là trống.
Hoặc chỉ có một khách.
Cực kỳ là lãng phí.
Trong khi đó là chúng ta thấy rằng là.
Uber đã sử dụng cái công nghệ mà để cho phép là.
Các cái xe không phải chạy đông nhông.
Mà vẫn có thể tiếp cận với khách hàng.
Ở vị trí gần nhất và nhanh nhất.
Rẻ nhất, đồng thời là giảm thiểu.
Rất nhiều các cái chi phí liên quan tới.
Vấn đề đặt cọc hoàn trả.
Rồi liên quan tới chi phí quản lý.
Rồi liên quan tới gọi là chi phí về.
Mũ mạo, vân vân.
Tất cả các chi phí mà có thể nói là trung gian như vậy.
Làm nặng gánh cho taxi.
đồng thời làm nặng gánh cho người tiêu dùng
Đều được công nghệ mới loại bỏ.
Taxi công nghệ đó đã cho phép cạnh tranh.
Để mà buộc taxi truyền thống phải giảm chi phí.
Thông qua áp dụng công nghệ mới.
Thông qua cái việc giảm chi phí cạnh tranh.
Để mà tạo ra một cái giảm giá có lợi cho người tiêu dùng.
Bộ Giao thông Vận tải cũng.
Đang dự kiến.
Sẽ đưa ra nhiều những cái giải pháp.
Và nhiều người cho rằng là.
Cần phải tạo ra cái sự cạnh tranh công bằng.
Nhiều hơn nữa, thúc đẩy cạnh tranh hơn nữa.
Và cuối cùng thì người được hưởng lợi ở đây.
Chính là người tiêu dùng.
Vậy thì một cái giải pháp như thế nào theo ông?
Ở góc độ kinh tế để có thể mang lại.
Cái sự hài hòa cân bằng. Vâng, đúng là như vậy.
Một sự cạnh tranh thị trường tự do.
Có quản lý của nhà nước.
Một cách lành mạnh.
Là một cái tiêu chí gần như cao nhất.
Và xuyên suốt trong tất cả các nước.
Trong quá trình hội nhập đã, đang và sẽ tới đây.
Thế thì trong lĩnh vực taxi này chẳng hạn.
Chúng tôi cho rằng là.
Để tạo ra một cái sân chơi bình đẳng.
Cạnh tranh có lợi thì chúng ta phải đưa ra các tiêu chí.
Thứ nhất là.
Giá phải rẻ nhất.
Cho người tiêu dùng.
Thứ hai là các cái chi phí xã hội khác.
Là phải thấp nhất.
Thứ ba là phải đảm bảo nộp.
Thuế nhà nước cao nhất.
Trong cơ sở một cái cơ sở.
Luật pháp về thuế phù hợp.
Cái thứ tư nữa là anh phải đảm bảo.
Một cái sự gọi là.
Trong công bố.
Các thông tin rồi các cái.
Kết quả về nộp thuế.
Kết quả về hoạt động.
Tất cả những cái đó nó phải đảm bảo.
Nó phải được công khai và quan trọng hơn nữa.
Là nó phải đảm bảo được cái quyền lợi.
An toàn cho người tiêu dùng.
Quản lý nhà nước phải đảm bảo là.
Dù anh đi taxi công nghệ hay taxi truyền thống.
Thì cái quyền lợi của người tiêu dùng cũng phải được bảo đảm.
Tóm lại, chúng tôi cho rằng là quản lý nhà nước.
Trong bối cảnh hiện nay cũng như thời gian tới đó.
Cần phải chú ý đến sự hài hòa lợi ích.
Cân nhắc tới tất cả cái tiêu chí chúng ta vừa nói ở trên.
Để đảm bảo một cái sự minh bạch, đồng thời anh phải chủ động.
Chủ động cập nhật thông tin, chủ động gọi là.
Nghiên cứu thu thập để xử lý.
Tất cả các cái vấn đề và hơn nữa.
Là anh phải chủ động lắng nghe.
Tất cả ý kiến đa chiều từ phía taxi truyền thống.
Từ phía taxi công nghệ, từ phía người tiêu dùng.
Và có nhìn tới kinh nghiệm của thế giới.
Để từ đó anh định hướng.
Mục tiêu quản lý của mình, định hướng các trách nhiệm quản lý của mình.
Sao cho nó phù hợp nhất.
Quản lý nhà nước sẽ đóng một cái vai trò là.
Trọng tài công minh, công bằng và nó sẽ đảm bảo.
Một sân chơi chung hài hòa lợi ích.
Cho tất cả các bên tham gia. Và chúng tôi tin rằng.
Cũng trên cơ sở đó, taxi truyền thống sẽ nhận được những áp lực.
Nhận được những cái.
Gọi là định hướng.
Để có sự tự cải tổ vượt qua chính mình.
Kể cả vấn đề công nghệ, kể cả vấn đề tổ chức.
Kể cả vấn đề lợi nhuận.
Để mà anh vì lợi ích chung của xã hội.
Và cũng vì sự tồn tại của chính mình để cạnh tranh.
Áp lực đó cũng chính là động lực để họ đi lên.
Với một cái môi trường như ông vừa mới nói.
Lành mạnh như vậy.
Thì liệu có thể.
Sẽ đến lúc mà không cần phải phân biệt.
Quá lớn giữa taxi truyền thống.
Và taxi công nghệ nữa hay không?
Bởi vì lúc đó người ta sẽ chỉ nói là taxi cũ.
Một cái phương thức rất là cũ.
Và một cái taxi thế hệ mới.
Mang lại nhiều cái tiện ích hơn.
Vâng, một vấn đề rất là hay.
Thực ra trong bối cảnh hội nhập hiện nay.
Đang xuất hiện một cái xu thế là mờ dần.
Ranh giới các khái niệm.
Ranh giới biên giới quốc gia cũng bị mờ dần.
Thậm chí giữa các nước EU là không còn biên giới.
Và tương tự như vậy, các loại hình kinh doanh vận tải cũng như thế.
Sẽ mờ dần và thậm chí là sẽ xóa bỏ.
Về cái chuyện mà phân.
Giữa taxi truyền thống và taxi công nghệ.
Tất cả nó dựa trên những công nghệ mới.
Nó dựa trên những lợi ích và bảo vệ quyền lợi.
Người tiêu dùng ở mức cao nhất, đồng thời đảm bảo.
Chi phí tối thiểu nhất. Thì tất cả như vậy nó sẽ.
Tạo ra một cái sân chơi chung.
Mà không có cái sự phân biệt.
Về các cái gọi là.
Nhãn hay là.
Các cái loại hình quá mức.
Mà tất cả nó quyện hòa để nó tạo ra.
Một cái hoạt động mà gọi là nền kinh tế chia sẻ.
Nền kinh tế hiệu quả.
Nền kinh tế phát triển bao trùm.
Và theo yêu cầu phát triển bền vững.
Rất kỳ vọng có một cái môi trường.
Một cái tiến triển.
Một triển vọng như vậy, một kịch bản như vậy.
Sẽ thực sự xảy ra trong thời gian sớm.
Cạnh tranh công bằng và lành mạnh sẽ là.
Kích thích sự phát triển. Tuy nhiên nếu không có.
Sự quản lý một cách kịp thời và chặt chẽ.
Không có phương hướng và cách thức giải quyết phù hợp.
Thì có lẽ câu chuyện về dán đề can sau xe.
Phản đối sẽ không chỉ dừng lại ở việc.
Dán rồi gỡ mà còn có thể phát sinh.
Nhiều hệ lụy khác. Đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm Điểm.
Cũng xin được khép lại một lần nữa.
Xin được cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Đã có những chia sẻ phân tích với chương trình của chúng tôi hôm nay.